Chiến lược khoáng sản Việt Nam 2011 với mục tiêu hiện đại hóa ngành khai thác và chế biến khoáng sản.
Gặp nhiều vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện.
Tuy nhiên, với một số khoáng sản kim loại thì bằng những cách làm khác nhau.
Đã tạo ra những điểm sáng cho lĩnh vực khai thác, chế biến khoáng sản tại Việt Nam.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về vấn đề này.
Triển khai từ năm 2008 tới năm 2017, khu khai thác bô xít và luyện nhôm Tân Rai.
Tỉnh Lâm Đồng đã có lãi, sớm hơn một năm so với kế hoạch.
Theo các chuyên gia, với công nghệ tiên tiến do Bayer cung cấp, mức tiêu hao nhiên liệu thấp hơn dự kiến.
Trong khi độ tinh khiết của aluminum cao hơn, dự án này vẫn có lãi ngay cả khi giá nhôm thế giới giảm 17%.
Một dự án với công nghệ tương tự ở Nhân Cơ, Đắk Nông cũng đạt được kết quả hết sức khả quan.
Hai cái dự án chế biến bauxit ở Tân Rai và Nhân Cơ đã làm ra cái sản phẩm alumin với cái công suất mỗi nhà máy là 600.
20.000 tấn.
Sản phẩm tiêu thụ là đạt chất lượng quốc tế và đã xuất khẩu sang các thị trường khó tính.
Nếu như hai dự án bô xít cho thấy hiệu quả của công tác đầu tư công nghệ tiên tiến.
Thì dự án Volfram Núi Pháo tại Thái Nguyên lại đánh dấu bước đột phá về cả công nghệ và thị trường.
Masan Resort, chủ đầu tư của dự án khởi đầu với nguồn lực tài chính nhưng không sở hữu công nghệ và chưa có đầu ra.
Để giải quyết việc này, họ đã liên doanh với HC Starck, một trong những công ty hàng đầu thế giới về kim loại công nghệ.
Và mới đây.
Chủ đầu tư này đã mua lại cả nền tảng kinh doanh Wolfram của HC Starck.

Theo các chuyên gia, để có thể phát triển ngành khai khoáng gắn với chế biến chuyên sâu.
Tham gia vào phần giá trị cao hơn của chuỗi giá trị toàn cầu.
Cần hai điều kiện tiên quyết là công nghệ và thị trường đầu ra.
Và trong khi các dự án bô xít hưởng lợi từ việc đón đầu công nghệ.
Thì dự án Wolfram Núi Pháo với bước đột phá về cả công nghệ và thị trường.
Thậm chí được kỳ vọng sẽ trở thành nhà cung cấp Wolfram hàng đầu thế giới.
Và đó là những điểm sáng của ngành khai khoáng Việt Nam trong những năm qua.